Cuốn sách Mắt Trùng Khơi, tuyển tập các bài viết hình ảnh ý nghĩa xúc động về biển đảo quê hương của bộ đôi tác giả Lữ Mai, Trần Thành đã chính thức ra mắt, thu hút đông đảo sự quan tâm đón nhận của những trái tim hướng về vùng biển trời của Tổ quốc thiêng liêng.
Cuốn sách thuộc thể loại tản văn ghi chép ảnh có độ dày trên 150 trang, gồm 18 câu chuyện và bộ ảnh chọn lọc minh họa quanh chủ đề những chân dung, thân phận con người gắn bó với biển đảo như người lính hải quan, thân nhân của họ, tàu trên biển.
Được coi là tập 2 của cuốn sách Nơi đầu sóng được ra mắt tháng 9 năm 2019 trước đó.
Nếu nơi đầu sóng như cánh cửa mở ra biển trời hoa lá, sóng gió khơi xa qua hình ảnh, ngôn ngữ giàu cảm xúc, thì Mắt trùng khơi đề cập trực diện tới số phận những con người.
Cảm xúc thì nó bắt nguồn từ những đôi mắt. Khi chúng tôi đến với biển đảo thì chúng tôi được chứng kiến những đôi mắt ở nơi cầu cảng, đôi mắt của người lính, đôi mắt của người thân của các anh.
Khi mà xa nhau thì đó là cái lý do mà chúng tôi cho ra cái cuộc triển lãm này.
Cùng với lễ ra mắt sách, triển lãm ảnh Mắt Trùng Khơi cũng được trưng bày, giới thiệu tới công chúng trên dưới 30 bức ảnh do tác giả Trần Thành chụp trong 8 lần anh có dịp được đến với biển trời quê hương.